Tác điều tiết giao thông. Ngược lại, nếu thiết bị hiển thị chế độ màu đỏ thì có nghĩa là tình trạng giao thông đang ở mức báo động, cần phải tăng cường thêm các lực lượng chức năng tham gia vào việc điều tiết giao thông để người dân đi lại thuận tiện hơn. Trung tâm sử dụng các dữ liệu thu được tính toán và kiểm soát được phương tiện giao thông hàng ngày, cũng như dự báo xử lý các tình huống giao thông có thể xảy ra. Theo đề án phát triển các thành phố thông minh, chính phủ Indonesia cũng đang rất coi trọng việc đầu tư, sản xuất các thiết bị điện tử này phục vụ cho việc phát triển thành phố thay vì phải nhập khẩu từ nước ngoài.
Từ đầu năm nay, hệ thống tàu điện MRT đầu tiên của Indonesia chính thức đi vào hoạt động.
Trong giai đoạn 1, hệ thống có chiều dài 16 km chạy đến trung tâm thủ đô, có năng lực vận chuyển 100.000 lượt khách mỗi ngày.
Việc đưa vào hoạt động một số hệ thống hạ tầng giao thông quan trọng như MRT.
Được kỳ vọng sẽ giúp cho tình hình giao thông ở Jakarta nhanh chóng được cải thiện.
Xếp thứ ba trong danh sách các thành phố ùn tắc giao thông nhất thế giới là New York.
Mỗi năm, người dân thành phố bị lãng phí tới 91 giờ vì tắc nghẽn giao thông và thiệt hại về kinh tế lên tới 20 tỷ đô la.
Sau hơn 10 năm thai nghén ý tưởng, cuối cùng kế hoạch thu phí ùn tắc đối với các khu vực trung tâm của thành phố New York đã chính thức được chấp thuận.
Việc áp dụng dự kiến sẽ được thực hiện.
Cuối năm 2020. Với quyết định mới này, các tài xế sẽ mất thêm khoản chi phí từ 10 đến 25 đô la khi tham gia giao thông ở khu vực trung tâm của quận Manhattan.
Có vẻ như cũng còn nhiều băn khoăn về mức phí này.
Khu vực dự kiến được áp phí là từ phố 60 ở khu vực Midtown xuôi xuống đến hạ Manhattan.
Tuy nhiên, các phương tiện đi lại trên đường vành đai không phải chịu mức phí này.
Ngoài ra, người sống trong khu vực trung tâm hoặc những người có thu nhập dưới 60.000 đô la một năm cũng được miễn phí.
Mức phí cụ thể như sau.
Đô la cho một xe con, 25,34 đô la cho một xe tải.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng mức phí cần phải được áp dụng linh hoạt dựa trên lưu lượng phương tiện tham gia giao thông ở từng thời điểm.
Cách làm này có nhiều khả năng sẽ được nhân rộng ra nhiều thành phố đông dân khác.
Nơi mà hạ tầng giao thông đang quá tải do thói quen.
Và những phát triển mới về cách thức đi lại ở thời kỳ bùng nổ các ứng dụng mới.
Việc thu phí cũng không gặp nhiều trở ngại.
Phí sẽ được thu qua mở rộng nâng cấp hệ thống thu phí EasyPass.
Vốn rất hiện hành tại New York và nhiều bang khác tại Mỹ.
Xe có gắn thẻ EasyPass sẽ được khấu trừ tự động.
Còn với xe chưa lắp đặt, hệ thống camera dày đặc trong thành phố sẽ chụp hình biển số.
Sau đó gửi hóa đơn qua đường biêu điện tới chủ phương tiện.
Đương nhiên, mức phí sẽ cao hơn.
Dự kiến thành phố sẽ thu về hơn 1 tỷ đô một năm.
Số tiền này sẽ dùng cho việc nâng cấp hệ thống giao thông công cộng.
Như vậy, thành phố vừa cải thiện tình hình giao thông, đồng thời thúc đẩy giao thông công cộng.
Với mục tiêu hướng tới một hình thức đi lại thông minh và tiện ích hơn trong tương lai.
Các kỹ sư thiết kế đã có nhiều ý tưởng giúp tránh ủn tắc giao thông lãng mạn hơn.
Chẳng hạn, công ty vận tải Lilium của Đức mới đây đã tiến hành bay thử nghiệm thành công.
Đối với loại phương tiện bay 5 chỗ.
Được biết đến với tên gọi là taxi bay.
Kết quả này được đánh giá là cột mốc quan trọng có thể giúp taxi bay sớm được phép lưu thông.
Phương tiện bay này được trang bị 36 động cơ.
Có thể điều chỉnh theo chiều thẳng đứng hoặc nằm ngang để phù hợp với việc cất cánh và di chuyển.
Việc sử dụng cơ chế cất cánh lên thẳng giúp tiết kiệm năng lượng.
Qua đó giúp taxi bay có thể đạt vận tốc tối đa 300 km một giờ với công nghệ pin năng lượng hiện nay.
Tuy nhiên, phương tiện này vẫn cần tiếp tục bay thử.
Cũng như hoàn thiện thiết kế để đạt chứng nhận an toàn bay trước khi đưa vào sản xuất ồ ạt.
Nhưng lãng mạn hơn cả có lẽ vẫn là ý tưởng về những chiếc xe của kỹ sư, nhà phát minh người Nga.
Nhìn những hình ảnh này, có lẽ bạn sẽ nghĩ rằng nó chỉ có thể xuất hiện trong những bộ phim khoa học viễn tưởng.
Nhưng hãy tin rằng đây rất có thể sẽ là tương lai không xa của chúng ta.
Với những con quay hồi chuyển mạnh mẽ.
Và khả năng duy trì sự cân bằng nhờ vào bánh đà nặng.
Những chiếc xe của Dahi Semenov sẽ trượt dọc theo đường ray chuyên dụng cao hơn các phương tiện thông thường và người đi bộ vài mét.
Theo nhà thiết kế Semenov, điều quan trọng là giải pháp này có chi phí phải chăng, an toàn, thân thiện với môi trường.
Và có thể được thực hiện trên mạng lưới giao thông sẵn có.
Các xe này được thiết kế với nhiều độ cao khác nhau nhằm tránh xảy ra va chạm.
Bên trong mỗi xe cũng được thiết kế theo từng kiểu nội thất khác nhau.
Một số được thiết kế theo kiểu bên trong máy bay.
Trong khi số khác lấy cảm hứng từ các mẫu xe siêu sang, bao gồm không gian phòng khách và cả salon.
Trong trường hợp xảy ra hỏa hoạn thì những chiếc xe cứu hỏa như thế này sẽ không gặp khó khăn gì.
Khi phải thực hiện nhiệm vụ vào giờ cao điểm.
Tương tự ô tô trên cao, mẫu xe này cũng di chuyển bằng hai bánh xe trên đường ray cố định.
Giúp xe chạy theo lộ trình sẵn có mà không cần đến tài xế.
Tất cả các mẫu xe trong ý tưởng của Dahi đều sử dụng năng lượng thân thiện với môi trường.
Bên trong mẫu xe cứu hỏa này là một loại máy bay không người lái với 20 cánh quạt.
Giúp cho người lính cứu hỏa đến hiện trường vụ hỏa hoạn trên những tòa nhà cao tầng.
Quăng những quả bột dập lửa để dập tắt đám cháy.
Bên cạnh đó, một hệ thống thang đặc biệt sẽ đưa các nạn nhân bị mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Theo dự báo của các chuyên gia, số xe ô tô lưu hành trên thế giới sẽ tăng gấp đôi con số hiện nay.
Khoảng hơn 1 tỷ chiếc vào năm 2050, khi dân số toàn cầu sẽ lên đến gần 10 tỷ người.
Gánh nặng về giao thông khi đó rất lớn.
Vì vậy, các chuyên gia cho rằng mỗi thành phố vẫn cần nhiều giải pháp đồng bộ để giảm tải gánh nặng này.